Gần 2.000 binh sĩ thuộc các lực lượng trên mặt đất và không quân Ba Lan cùng với hơn 1.000 khí tài chiến đấu.
Và trang thiết bị hỗ trợ hậu cần đã tham gia cuộc tập trận chung với các lực lượng NATO ở miền Bắc của Ba Lan.
Một khu vực có ý nghĩa quan trọng đối với an ninh của sườn phía đông liên minh này.
Cuộc tập trận của NATO diễn ra hôm 25 tháng 11 tại vùng hành lang Suwałki.
Một khu vực dân cư thưa thớt thuộc Ba Lan, nằm giữa Belarus và vùng đất tách rời Kaliningrad của Nga.
Đây là nơi có tầm quan trọng chiến lược vì nếu các lực lượng Moscow giành được quyền kiểm soát khu vực này.
Các quốc gia vùng Baltic sẽ bị cô lập với phần còn lại của NATO.
Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan cho biết các bài tập được xây dựng dựa trên kinh nghiệm và quan sát của Ba Lan về chiến trường Ukraine.
Ba Lan đã biết những phương pháp mà Nga sử dụng và biện pháp phòng thủ nào hiệu quả.
Ba Lan đã tăng cường lực lượng vũ trang sau khi chiến sự Nga-Ukraine bùng phát và có kế hoạch tăng chi tiêu quốc phòng lên 3% GDP.